Trước tình trạng giếng nước của hàng chục hộ dân ở Buôn Dù, xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Bị ô nhiễm xăng dầu hơn 8 tháng qua và không sử dụng được.
Đặc biệt là hiện nay đang trong thời kỳ cao điểm của mùa khô Tây Nguyên.
Khiến cho nhiều hộ dân thiếu nước sinh hoạt nghiêm trọng.
Thực hiện sự chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cấp nước.
Và Đầu tư xây dựng tỉnh Đắk Lắk đã tiến hành khảo sát.
Lắp đặt hệ thống ống dẫn nước máy phục vụ nhu cầu sinh hoạt cho nhân dân.
Tình trạng nguồn nước giếng bị ô nhiễm xăng dầu xảy ra tại Buôn Dù, xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Kể từ khi được phát hiện đến nay đã hơn 8 tháng, nhưng các ngành chức năng của tỉnh Đắk Lắk.
Vẫn chưa tìm ra nguyên nhân và biện pháp khắc phục, gây bức xúc trong nhân dân.
Phần lớn các hộ dân ở đây chủ yếu sử dụng nước giếng trong sinh hoạt.
Nhưng kể từ khi nước giếng bị ô nhiễm xăng dầu đến nay, người dân không thể sử dụng nước giếng nữa.
Mà phải đi mua hoặc xin ở những nơi khác về sử dụng, gây rất nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Tháng 8 năm 2016 là đến giếng nhà mình, thì nói chung là đến nay thì càng ngày cũng càng nặng.
Càng ngày càng mùi, không có thể sinh hoạt được.
Tưới cây với nói chung là sinh hoạt là chỉ cần tưới thôi mà cũng không tưới được.
Là càng ngày lá cây càng xanh càng vàng đi. Còn sinh hoạt thì giờ đi xin nước từ lâu rồi.
Chứ không có thể sinh hoạt cái nước đó được nữa.
Các cái hộ mà hiện nay mà bị ảnh hưởng về cái ô nhiễm xăng dầu.
Thì địa phương đã cho tiến hành thống kê và cái nhu cầu lắp đặt cái nước máy.
Để đảm bảo cái nguồn nước sinh hoạt cho bà con dân.
Thế thì hiện nay là có 79 hộ là có cái nhu cầu để cung cấp nước sạch đấy cho các hộ dân.
Thế thì hiện nay là xã cũng đã đề nghị là công ty cấp thoát nước đấy của tỉnh ấy.
Thì ưu tiên là đầu tư cho.
10 hộ và hiện nay 10 hộ này đang lắp đặt đấy và để được sử dụng cái nguồn nước này.
Sau hơn 8 tháng nguồn nước giếng bị ô nhiễm xăng dầu.
Gia đình bà Hoàng Thị Dung ở Buôn Dù, xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Phải đi xin nước giếng nơi khác về sinh hoạt, khiến cuộc sống gia đình gặp nhiều khó khăn.
Nhưng gần một tuần nay, với sự nỗ lực của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cấp nước.
Và Đầu tư xây dựng tỉnh Đắk Lắk, gia đình bà Dung cũng như một số hộ dân khác trong buôn.
Đã có nước máy sử dụng đúng vào thời kỳ cao điểm của mùa khô nên bà hết sức vui mừng.
Tuy nhiên, theo kết quả thống kê của Ủy ban nhân dân xã Ea Tu.
Hiện nay xung quanh khu vực giếng nước bị ô nhiễm xăng dầu ở Buôn Du.
Có tới hơn 79 hộ dân có nhu cầu sử dụng nước máy.
Trong khi đó, theo thông báo của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cấp nước.
Và Đầu tư xây dựng tỉnh Đắk Lắk để bắt nước máy đến tận nhà.
Mỗi hộ dân phải đóng số tiền lớn, nhưng đời sống của người dân ở đây còn gặp nhiều khó khăn.
Không có khả năng đóng đủ tiền một lần.
Vì vậy, người dân mong muốn Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Đắk Lắk.
Tạo điều kiện thuận lợi cho vay nguồn vốn ưu đãi để đóng tiền bắt nước máy về sinh hoạt.
Giảm bớt khó khăn trong cuộc sống, nhất là trong thời kỳ cao điểm của mùa khô Tây Nguyên hiện nay.